Một đối tượng có hành vi tàng trữ vận chuyển 200 kg pháo nổ trái phép vừa bị lực lượng bộ đội biên phòng Hà Tĩnh chủ trì phối hợp với công an huyện Hương Khê bắt quả tang.
Theo đó, vào lúc 23 h 30 phút ngày 9 tháng 8 tại khu vực cầu Mạ Chớ, xã Hương Vĩnh, huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh, lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng Trương Ngọc Thứ, trú tại huyện Hương Khê khi đang dùng xe ô tô vận chuyển một số lượng pháo nổ trái phép.
Kiểm tra trên phương tiện thu giữ 9 bao tải, bên trong có chứa 169 hộp pháo hoa nổ, nhãn hiệu nước ngoài, có tổng trọng lượng khoảng 200 kg.
Tại cơ quan điều tra, Thứ khai nhận đã nhận mua số pháo nổ trên của một người Lào ở khu vực biên giới mang về bán.